Gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong, Phạm Đông Hồi trú tại phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bắt giữ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào tối ngày 11 tháng 2, Phạm Đông Hồi điều khiển xe khách đến ngã tư Lê Duẩn, Phan Lưu Thanh do không chú ý quan sát.
Và không làm chủ tốc độ nên đã gây tai nạn với xe máy do anh Phạm Đức Ngân điều khiển chở sau Tô Đăng Khanh.
Vụ tai nạn khiến cả hai nạn nhân đi trên xe máy tử vong.